Thưa quý vị, liên quan đến vụ án xảy ra tại công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức, Thủ Đức House.
Bộ Tài chính vừa ban hành quyết định điều chuyển ông Lê Duy Minh, Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm.
Sang Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Trước đó vào ngày 12 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố.
Nguyễn Thị Bích Hạnh, Phó Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng.
Tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Lực lượng 161 công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa bắt quả tang một đối tượng đột nhập.
Vào một cửa hàng điện thoại di động trên địa bàn, trộm cắp nhiều tài sản có giá trị hơn 1 tỷ đồng.
Dạng sáng ngày 12 tháng 11, khi đến địa bàn xã Phước Thái, tổ công tác 161 phát hiện Lê Phan Anh Thuận.
Chú tại xã Phước Thái đang trộm cắp tài sản tại cửa hàng FPT Shop.
Tại cửa hàng, lực lượng công an thu giữ 54 điện thoại di động các loại, 22 máy tính xách tay.
Một máy tính bảng.
Trị giá tài sản hơn 1 tỷ đồng và nhiều công cụ phương tiện mà đối tượng dùng để thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Qua đấu tranh, Thuận khai nhận ngoài vụ trộm trên còn thực hiện thêm hai vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn các xã của huyện Long Thành.
Mưa lớn xảy ra trên diện rộng và liên tục tại Phú Yên trong 2 ngày qua đã khiến cho nhiều khu vực dân cư bị ngập sâu trong nước lũ.
Giao thông bị chia cắt.
Mưa lớn từ đêm ngày 12 và cả buổi sáng ngày 13 tháng 11 đã gây ngập một đoạn quốc lộ 1 qua thị xã Sông Cầu của tỉnh Phú Yên.
Làm sập hai căn nhà, làm bị thương hai người.
Tại huyện Tuy An, mưa lớn đã gây ngập lụt tại một số khu dân cư ở vùng trũng thấp.
Tuyến đường từ xã An Định đi xã An Nghiệp cũng bị ngập sâu.
Một xe ô tô 4 chỗ khi cố di chuyển qua tuyến đường này đã bị trôi, rất may đã được lực lượng công an.
Lực lượng chức năng của địa phương ứng cứu kịp thời nên không có thiệt hại về người.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, trong tuần từ ngày 4 đến ngày 11 tháng 11 vừa qua.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận gần 1.350 ca mắc sốt xuất huyết, tăng 2,3% so với tuần trước.
Dự báo số ca mắc sốt xuất huyết còn có thể tiếp tục tăng trong thời gian tới do đang trong cao điểm mùa dịch.
Nguy cơ ghi nhận nhiều bệnh nhân nặng và tử vong.
Hiện tại nhiều bệnh viện của Hà Nội và tuyến trung ương đang quá tải bệnh nhân sốt xuất huyết.
Để phòng sốt xuất huyết, khuyến cáo người dân mỗi tuần dành 10 phút.
Để diệt bọ gậy và thực hiện các biện pháp phòng bệnh.
Bộ Tài chính vừa ban hành quyết định số 2312 về việc chuyển công tác đối với ông Lê Duy Minh.
Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm.
Theo quyết định, ông Lê Duy Minh được điều chuyển sang Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và bàn giao lại công việc, tài liệu, tài sản được giao.
Quản lý cho Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó vào ngày 12 tháng 11, liên quan đến vụ án xảy ra tại công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức.
Thủ Đức House, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Phó Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Đây là diễn biến điều tra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới, sản xuất hàng giả, buôn lậu, nhận hối lộ liên quan đến công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức.
Thủ Đức House.
Ngày 3 tháng 10, Viện Kiểm sát đã trả hồ sơ để điều tra bổ sung vụ án này.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, tại Bình Định, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh vừa phối hợp với đồn biên phòng.
Cửa khẩu cảng Quy Nhơn, làm rõ vụ án ma túy, bắt giữ đối tượng và thu giữ nhiều tang vật.
Theo thông tin ban đầu, đối tượng là Lê Minh Nhật, 40 tuổi ở tỉnh Quảng Ngãi, bị bắt giữ khi vừa nhận một gói ma túy.
Từ thành phố Hồ Chí Minh chuyển về thành phố Quy Nhơn qua đường xe khách.
Khám xét phòng trọ của đối tượng Nhật tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ thêm hai gói ni lông.
Chứa nhiều ma túy đá cùng một số vật dụng để sử dụng ma túy, hơn chục viên đạn và hung khí.
Lê Minh Nhật khai nhận đã dùng căn phòng trọ này làm nơi bán ma túy và tổ chức cho các con nghiện sử dụng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng làm rõ các đối tượng có liên quan.
Tại Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Cửu đã khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với 5 đối tượng bao gồm Trần Ngọc Trường Hải, Nguyễn Thị Vân Anh, Nguyễn Đăng Tùng, Đỗ Bùi Đình Thái.
Trịnh Đình Minh Hiền cùng chú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi chứa chấp việc sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc, đối tượng Nguyễn Hữu Phúc và Nguyễn Thái Anh cùng chú tại tỉnh Đồng Nai bị cơ quan công an xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy. Trước đó, công an huyện Vĩnh Cửu đột kích vào điểm kinh doanh trò chơi điện tử.
Game bắn cá Tùng 68 tại ấp Ông Hường, xã Thiện Tân do Trần Ngọc Trường Hải làm quản lý.
Qua kiểm tra, đại diện cơ sở đã không xuất trình được giấy tờ, chứng từ có liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện một gói ma túy, qua kiểm tra nhanh phát hiện 7 đối tượng đều dương tính với ma túy. Festival Hoa Đà Lạt năm 2022 đang diễn ra với nhiều chương trình hoạt động thu hút đông đảo du khách. Những ngày này, nhiều đơn vị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đang quyết liệt tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn tuyệt đối.
Các chuỗi sự kiện, các nhà hàng, cơ sở lưu trú, loại hình dịch vụ cũng đang sẵn sàng đón phục vụ khách về dự lễ hội. Ghi nhận của Công an phường 1 thành phố Đà Lạt. Phường 1 là địa bàn trung tâm của thành phố Đà Lạt với nhiều khu vực tập trung đông người dân và du khách.
Đặc biệt là phố đi bộ và chợ đêm Đà Lạt. Công an phường 1 đã tăng cường 100% quân số ứng trực tại đơn vị và tuần tra.
Đảm bảo an ninh trật tự liên tục cả ngày lẫn đêm. Ngoài ra, đơn vị cũng phối hợp chặt chẽ với các đội nghiệp vụ của công an thành phố.
Để quản lý các loại đối tượng, ngăn ngừa và kịp thời phát hiện các vi phạm pháp luật xảy ra.
Vấn đề về an ninh trật tự như là cướp giật, móc túi thì mình tự bảo vệ đồ tư trang của mình.
Còn một phần nữa thì có những cơ quan chức năng người ta sẽ vào cuộc để người ta giải quyết cho mình được.
Thì mình cũng an tâm về điều đó. Còn hiện tại thì ở trên Đà Lạt thì em thấy mấy anh cảnh sát thì gọi là làm việc rất là nhiệt tình.
Và bảo vệ trật tự rất tốt ạ.
ngay từ tháng chín lực lượng công an phường một đã tiến hành ra soát kiểm tra các cơ sở kinh doanh

Các cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn, tập trung là các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Qua đó đã phát hiện nhiều lỗi vi phạm, đặc biệt là các lỗi về lối thoát hiểm, bình phòng cháy chữa cháy hết hạn sử dụng.
Cơ quan công an đã lập biên bản vi phạm, đồng thời tiến hành hậu kiểm để đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho người dân và du khách khi sử dụng dịch vụ.
Do cái điều kiện hiện tại thì cái về an ninh phòng cháy chữa cháy của khu vực mình nó còn đang có nhiều cái bất cập.
Mình phải khắc phục gấp để đảm bảo cái hoạt động festival cho năm nay một cách thành công và tốt đẹp.
Qua quá trình kiểm tra thì chúng tôi nhận thấy này, thứ nhất là về công tác tuyên truyền công an phường.
Từ Bộ Công an cũng như là các chủ cơ sở nắm và theo dõi trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Về các cái tính chất cũng như là nhận thức được về cái mối nguy hiểm cũng như là cái hậu quả tác hại của công tác.
Cháy nổ cũng như là các sự cố xảy ra liên quan đến cháy nổ thì các cái chủ cơ sở là họ đều đồng thuận.
Cái thứ hai là hợp tác, rất là hợp tác với cái lực lượng chức năng, trong đó có lực lượng công an phường.
Song song với công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, công an phường 1 còn huy động lực lượng.
Gia quân đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, không để ùn tắc giao thông.
Tuyên truyền cho người dân không lấn chiếm lòng đường vỉa hè kinh doanh buôn bán làm ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị.
Nhất là trong những ngày diễn ra lễ hội.
Một kỳ festival an toàn thân thiện thành công khi có sự đồng hành chung tay của người dân.
Thưa quý vị, làm thủ tục hành chính thì tất nhiên là phải đến cơ quan hành chính rồi.
Điều này đã in sâu vào suy nghĩ của nhiều người dân.
Tuy nhiên, với việc phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử cũng chính là trọng tâm của đề án 06.
Thì cảnh người dân phải lỉnh kỉnh với cả tệp hồ sơ dày cộp sẽ sớm được thay thế.
Bằng việc ngồi ở nhà thực hiện qua điện thoại thông minh.
Chỉ mất khoảng 15 phút để thực hiện đăng ký xe máy trên cổng dịch vụ công trực tuyến.
Ngay tại nhà và ngay trên chiếc điện thoại thường dùng hàng ngày. Các thủ tục là gọi là nhanh gọn hơn nhiều so với các cái thủ tục cũ. Là các cái phải giấy tờ thì khác là mình chỉ cần bên của cái người đại lý.
Xe là mình về là mình nắm được thông tin, mình mở cổng thông tin điện tử của Bộ Công an vào mình lựa chọn dịch vụ và mình làm các cái thủ tục theo hướng dẫn ở trong cái cổng thông tin điện tử đó. Không chỉ thủ tục đăng ký xe máy mà 25 dịch vụ công thiết yếu đều được số hóa.
Để có thể thực hiện trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Tại huyện Diễn Châu, một trong hai đơn vị thực hiện điểm trên địa bàn tỉnh Nghệ An về triển khai đề án 06.
Chiến dịch tuyên truyền đề án và đăng ký hộ tịch lưu động đã được triển khai trên toàn bộ.
87 thôn khối xóm. Tỷ lệ hồ sơ đăng ký hộ tịch trực tuyến đạt 76,2%.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị đã mang lại những hiệu quả rõ nét.
Quán triệt và giao trách nhiệm cụ thể cho người đứng đầu các cơ quan đơn vị trong việc thực hiện đề án 06.
Và cũng đưa vào tiêu chí thi đua xếp loại hàng năm gắn với việc biểu dương những đơn vị làm tốt.
Và phê bình kịp thời các đơn vị mà triển khai chậm, không đáp ứng yêu cầu.
Sự quan tâm của cấp ủy chính quyền.
Đặc biệt là cái người đứng đầu ấy, chủ tịch ủy ban xã cấp xã, nếu như quan tâm thì sẽ thực hiện rất là hiệu quả.
Xét trên tình hình thực tiễn của địa phương ấy, có nhiều cái nhiệm vụ nếu như mà các cái chỉ tiêu giao chung chung.
Thì rất khó thực hiện, mà đối với cấp xã thì phải chỉ rõ cần làm gì và làm như thế nào.
Đề án 06 là bước đột phá chiến lược mang lại lợi ích cho người dân, doanh nghiệp và quốc gia.
Nhưng những vấn đề mới thì thường đi đôi với sự e ngại, ngại thay đổi thói quen.
Ngại tìm hiểu. Chính vì thế, công tác tuyên truyền hướng dẫn cho người dân luôn được coi trọng.